Tàu là cũng họp bàn là cố gắng hết mức có thể tận dụng những cái nguồn lực của tàu để tạo tổ chức một cái Tết vui tươi cho cán bộ chiến sĩ tàu. Năm mới Kỷ Hợi đã sang, các cán bộ chiến sĩ trên tàu Cảnh sát biển 8005 có thể gửi một lời chúc đến cho khán giả của truyền hình Công an Nhân dân trong năm mới được không ạ? Kính thưa các khán giả của An Ninh TV, thì trước thềm năm mới, cán bộ chiến sĩ tàu 805 xin chúc các khán giả cùng toàn thể gia đình sức khỏe, hạnh phúc, năm mới nhiều thắng lợi mới. Xin chúc mừng năm mới. Tàu 805 chúc mừng năm mới. Xin cảm ơn các cán bộ chiến sĩ trên tàu Cảnh sát biển 8005. Nhân dịp năm mới Kỷ Hợi sắp tới thì em cũng xin gửi lời chúc đến các cán bộ chiến sĩ trên tàu một năm mới mạnh khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, năm mới thắng lợi mới. Thưa quý vị và các bạn, tại khuôn viên Bảo tàng Tổng hợp tỉnh Quảng Ngãi, công ty Đoàn Ánh Dương, doanh nghiệp hàng đầu về lặn vớt cổ vật trên vùng biển Việt Nam, lần đầu tiên giới thiệu những cổ vật độc đáo nhất để giới thiệu cho du khách trong và ngoài nước.
Ở Việt Nam, Đoàn Ánh Dương là doanh nghiệp gắn với địa danh những con tàu cổ.
Trong lần ra mắt này, đoàn Ánh Dương giới thiệu cổ vật khai quật từ 7 con tàu đắm có niên đại từ thế kỷ 13.
Để chứng minh là từ hơn 700 năm trước thì Việt Nam đã trở thành tuyến giao thương hàng hải quốc tế quan trọng và vùng biển Hoàng Sa, Trường Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam.
Đây là hình ảnh chiếc tàu cổ 700 năm tuổi được khai quật vào năm 2013 tại vùng biển xã Bình Châu, huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi. Cái nhà bao nhiêu mét vuông đây anh?
Sở hữu trong tay kho cổ vật khổng lồ, doanh nghiệp Đoàn Ánh Dương sau nhiều năm xử lý, rã mạn.
Đã quyết định chọn Quảng Ngãi để xây bong ke.
Giới thiệu cổ vật, đồng thời cất giữ và bảo quản toàn bộ cổ vật quý giá mà không có bảo tàng nào sở hữu được.
Đối với du khách quốc tế, đây chính là điểm nhấn để thu hút đầu tư du lịch cho tỉnh Quảng Ngãi.
Vì những con tàu cổ này còn kể lại câu chuyện về tuyến đường hàng hải xuyên Á, vận chuyển hàng gốm sứ sang châu Âu vài năm về trước.
Cổ vật từ 7 con tàu đắm được trục vớt tại nhiều điểm như vùng biển Bình Thuận, Kiên Giang, Quảng Nam, Quảng Ngãi được bảo quản nguyên vẹn. Nghĩa là cái sao anh? Nó nghĩa là sao?
Người xem sẽ cảm nhận được bàn tay tiền nhân.